Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước phối hợp với Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam tổ chức triển lãm phác thảo mẫu quốc huy Việt Nam, họa sĩ Bùi Trang Trước.
Triển lãm trưng bày những tài liệu quý ghi lại hành trình họa sĩ Bùi Trang Trước sáng tạo mẫu quốc huy Việt Nam từ 112 bản vẽ nghiên cứu phác thảo và bản vẽ chỉ chi tiết.
Triển lãm giúp công chúng có điều kiện hiểu rõ hơn những mẫu phác thảo quốc huy Việt Nam và dấu ấn của người họa sĩ.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan đến hết ngày 6 tháng 9 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.